Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Tp Hcm lần thứ 11 nhiệm kỳ 2019-2024 đã trọng thể khai mạc.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Phát biểu tại đại hội, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, công tác mặt trận còn những vấn đề cần quan tâm.
Tập trung trao đổi, thảo luận, đánh giá những hạn chế còn tồn tại trong 5 năm qua, tìm ra nguyên nhân.
Từ đó đề ra các giải pháp khắc phục trong nhiệm kỳ mới.
Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 11, nhiệm kỳ 2019-2024 có chủ đề là.
Đoàn kết, dân chủ, đổi mới, nghĩa tình, đề ra các chương trình hành động nhằm phát huy vai trò đoàn kết.
Tập hợp nhân dân, thắt chặt mối quan hệ mật thiết giữa Đảng, Nhà nước với nhân dân.
Đại hội sẽ xem xét 6 chỉ tiêu, trong đó có chỉ tiêu vận động xây dựng 1.000 khu dân cư sạch đẹp.
Vận động 625 tỷ đồng ủng hộ quỹ vì người nghèo, góp phần cùng thành phố thực hiện có hiệu quả chương trình giảm nghèo bền vững.